Kính chào quý vị và các bạn.
Hôm nay Bắc Bộ vẫn đang có mưa rông trên diện rộng.
Ảnh hưởng đến hoạt động dân sinh của người dân trên khu vực.
Cụ thể, tại Đông Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với gió đông.
Nên trời tiếp tục có mưa, độ ẩm cao.
Phải sang đến ngày mai, khi các hình thế gây mưa không còn.
Thì trời sẽ khô ráo, thậm chí là hửng nắng.
Người dân có thể tranh thủ dọn dẹp nhà cửa, hong phơi quần áo.
Sau nhiều ngày mưa nhiều, ẩm cao.
Về tình hình nhiệt độ, cao nhất ngày mai ở ngưỡng là 24 hai mươi bảy độ.
Sau đó mỗi ngày tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Không nằm ngoài kiểu thời tiết đó, Tây Bắc Bộ ngày hôm nay vẫn có mưa rông.
Riêng khu vực các tỉnh như Lai Châu, Lào Cai hay Hà Giang.
Do vẫn còn hình thế hội tụ gió trên mực khí quyển tầng cao.
Nên tại đây vẫn có mưa rào và rông.
Tập trung về đêm và sáng, cục bộ có điểm mưa lượng khá.
Sau đó mưa cũng sẽ chấm dứt vào ngày mai.
Trời khô ráo hửng nắng.
Nhiệt độ cũng nhích tăng lên.
Như cao nhất ngày mai là.
như cao nhất ngày mai là hai mươi năm hai mươi tám độ
Và đến ngày mùng 5 tháng 11 thì nhiệt độ là 27 đến 30 độ.
Xuôi xuống miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Do chịu tác động của gió đông bắc kết hợp với địa hình đón gió.
Nên ngày và đêm nay khu vực vẫn có mưa, mưa rào.
Tuy nhiên, diện mưa và lượng mưa giảm hẳn so với 24 giờ trước.
Từ ngày mai mưa giảm nhanh, nhiệt độ trong 3 ngày tới.
Tại khu vực cũng tăng trở lại ngưỡng là 28 ba mươi một độ.
Thời tiết có phần thuận lợi hơn.
Còn khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng đang trong đà giảm mưa.
Chỉ riêng khu vực là Bình Định đến Ninh Thuận.
Chiều tối có thể có mưa rải rác do nhiễu động gió đông từ biển đầy vào.
Tuy nhiên lượng cũng không nhiều.
Các nơi khác tạnh giáo hưởng nắng, nhiệt độ tăng lên.
Trưa chiều trong 3 ngày tới đều ở mức là 29 ba mươi hai độ, trời mát mẻ.
Lên đến mảnh đất Tây Nguyên.
Tại đây trong 3 ngày tới phổ biến mưa vài nơi.
ngày nắng, riêng khu vực Nam Tây Nguyên.
Chiều tối có thể có mưa, mưa rào nhẹ dài rác.
Nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 29 đến 32 độ.
Thời tiết thuận lợi cho hoạt động sản xuất và phòng chống dịch bệnh của người dân.
Còn tại Nam Bộ, thời gian 3 ngày tới.
Mưa cũng có xu hướng giảm hơn.
Chỉ xuất hiện rải rác vào chiều tối.
Ban ngày hầu như không mưa, ngày nắng.
Với nhiệt độ từ 31 đến 34 độ.
Miền Đông có nơi trên 34 độ.